Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết là đêm ngày hôm qua 24 tháng 7 đã thêm 1.499.960 liều vaccine đã được chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh.
Liều còn lại sẽ đến vào thành phố Hà Nội trong đêm ngày hôm nay.
Hơn 3 triệu liều vaccine này sẽ được bổ sung sẽ giúp Bộ Y tế mở rộng độ bao phủ tiêm chủng và tiếp cận nhiều người hơn trong các nhóm đối tượng ưu tiên.
Từ đó góp phần giúp Việt Nam đạt được mục tiêu tiêm phòng cho hơn 70% dân số vào cuối quý I năm 2021.
Đây là lô vaccine Moderna thứ hai đến Việt Nam trong tháng này, nâng tổng số vaccine do chính phủ Hoa Kỳ hỗ trợ Việt Nam thông qua cơ chế COVAX lên đến hơn 5 triệu liều.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang phối hợp với Công an thành phố duy trì 22 chốt trực và sắp tới sẽ bố trí thêm 30 chốt trực trong thành phố.
Chốt tại quận huyện để kiểm soát các hoạt động phòng chống dịch.
Hiện Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đang tổ chức việc hoạt động vận tải trên địa bàn Hà Nội và xác định ba đối tượng ưu tiên được đi lại.
Cụ thể như sau: xe chở hàng hóa trên luồng xanh quốc gia, xe chở hàng hóa thiết yếu phục vụ đơn vị cơ sở sản xuất kinh doanh, các công trình xây dựng được phép hoạt động.
Xe công vụ của cơ quan quản lý đơn vị, các loại phương tiện vận chuyển hành khách được cấp phép lưu thông theo quy định.
Ngoài ra, Sở đang phối hợp với Công an thành phố duy trì 22 chốt trực và sắp tới sẽ bố trí thêm 30 chốt trực trong thành phố, 26 chốt tại quận huyện để kiểm soát các hoạt động phòng chống dịch.
Nghi ngờ người khác làm ma để hại con mình, đối tượng Thảo Mí Chơ sinh năm 1986, trú tại thôn Má Lủng B, xã Ma Lé, huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang đã ra tay sát hại nạn nhân.
Đối tượng này vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam về hành vi giết người.
Trước đó vào hồi 18 h 30 phút ngày 6 tháng 7 năm 2021, Công an huyện Đồng Văn, tỉnh Hà Giang nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc phát hiện ông Sùng Mí Giàng chết tại nhà riêng thuộc thôn Má Lủng B, xã Ma Lé, huyện Đồng Văn với nhiều thương tích.
Sau khi tiếp nhận tin báo, Công an tỉnh Hà Giang đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với công an huyện Đồng Văn.
Đồn biên phòng Lũng Cú và các ngành chức năng phối hợp khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và xác định Thảo Mí Chơ chính là hung thủ của vụ án.
Tại cơ quan điều tra, bị can đã khai nhận do con trai của bị can 14 tháng tuổi nhưng thường xuyên bị đau ốm nên chờ nghị nạn nhân Sùng Mí Giàng đã làm ma để hại con mình và ra tay sát hại.